Nhân dịp chào đón năm mới 2020, trong chuyến công tác tại tỉnh Lào Cai, sáng nay Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và đoàn công tác đã thực hiện nghi lễ chào cờ.
Tại cột cờ Lũng Pô, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch cũng đã có những lời chúc Tết dành cho các cán bộ chiến sĩ.
Đang ngày đêm canh gác, bảo vệ an toàn nơi biên cương của Tổ quốc.
Cột cờ Lũng Pô được xây dựng tại thôn Lũng Pô, xã A Mú Sung, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Nơi con sông Hồng chảy vào đất Việt.
Cột cờ khẳng định chủ quyền của Tổ quốc nơi biên ải.
Đây cũng là biểu tượng của ý chí, tinh thần sung kích tình nguyện và sự quyết tâm của tuổi trẻ Lào Cai.
Tham gia xây dựng quê hương, tiếp nối truyền thống tốt đẹp của dân tộc trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngay sau lễ chào cờ, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch và đoàn công tác đã đến thăm.
Tặng quà cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng A Mú Xung và nhân dân trên địa bàn nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Đoàn công tác cũng trồng cây lưu niệm tại khu vực chân cột cờ Lũng Pô.